Quán. Cho đến ngày 19 tháng 12 năm 2023, hộ dân cuối cùng tại 151 Lê Duẩn đã đồng thuận, thống nhất với phương án. Như vậy, mọi công việc đền bù và di chuyển các hộ dân đã hoàn tất theo đúng kế hoạch đề ra. Giữa lợi ích an ninh quốc gia và lợi ích của cư dân. Thế thì chúng tôi thấy là thành phố Hà Nội đã đưa ra cái chủ trương là đây là dự án trọng điểm của Hà Nội và đưa rất nhiều cái chính sách trọng điểm mà hết sức là có lợi cho nhân dân.
Thế thì chúng tôi rất là hoan nghênh và đã làm việc, nghĩa là cộng tác rất là thân mật và nhiệt tình với cán bộ của dự án.
Và chúng tôi đã nhận được cái mặt bằng của bên Mai Lâm thì đã đến xem rồi, nhận rồi và rất là hài lòng.

hà nội đã đưa ra chủ trương là đây là dự án trọng điểm